Đứng bên cạnh tôi đây là tiến sĩ Trần Anh Cường, Phó Giám đốc Sở Y tế Hải Phòng.
Trưởng đoàn công tác của ngành y tế Hải Phòng vào tăng cường cho ngành y tế Đà Nẵng phòng chống dịch Covid.
Thưa ông, cảm ơn ông đã dành thời gian cho báo Sức khỏe Đời sống.
Thưa ông là đoàn công tác của ngành y tế Hải Phòng vào Đà Nẵng hiện nay có bao nhiêu cán bộ y tế?
Trước cái tình hình dịch bệnh trên toàn quốc, đặc biệt Đà Nẵng hết sức phức tạp.
Thì Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố cũng như Sở Y tế đã cử một đoàn công tác y tế đến Đà Nẵng để hỗ trợ cho Đà Nẵng.
Thì đoàn công tác thì bao gồm 33 cán bộ bác sĩ điều dưỡng thuộc các cái chuyên ngành sâu.
Ví dụ như là hồi sức cấp cứu, bệnh lý về phổi, rồi bệnh lý về truyền nhiễm để vào hỗ trợ cho Đà Nẵng.
Đây là những bác sĩ mà hết sức là có kinh nghiệm, chuyên sâu.
Và có những đồng chí thì là trưởng phó các khoa, như là có những đồng chí là trưởng khoa hồi sức của bệnh viện hạng 1, bệnh viện Việt Tiệp, rồi bệnh viện Kiến An và hỗ trợ.
Các bác sĩ hiện tại thì chúng tôi đã đến Đà Nẵng thì đang phối hợp cùng với Y tế Đà Nẵng để tác chiến triển khai cái kế hoạch phòng chống dịch tại Đà Nẵng.
Thưa ông, các cán bộ y tế của ngành y tế Hải Phòng.
Đã vào Đà Nẵng và anh có thể cho biết là tâm lý của các cán bộ y tế này hiện nay như nào?
Cán bộ bác sĩ điều dưỡng vào Đà Nẵng đều là những cán bộ mà xung phong vào Đà Nẵng.
Do vậy anh em xác định đây là cái niềm hạnh phúc, vinh dự, đồng thời là cái trách nhiệm hết sức lớn lao.
Do vậy anh em quyết tâm hết sức cao.
Và anh em xác định rằng cái phòng chống dịch phối hợp với Đà Nẵng.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Thì đây là cái nhiệm vụ giúp cho Đà Nẵng.
Nhưng đồng thời cũng là giúp cho Hải Phòng, giúp cho toàn quốc chúng ta thành công trong công tác phòng chống dịch.
Xin trân trọng cảm ơn ông.